Sáng nay 24 tháng 5, Quốc hội tiến hành thảo luận về những nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật tố cáo sửa đổi.
Đây là dự án được xem xét tại ba kỳ họp của Quốc hội.
Theo dự thảo luật trình Quốc hội tại kỳ họp thứ tư, đề xuất phương án quy định thời hiệu tố cáo.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến đề nghị không quy định thời hiệu tố cáo để tránh tạo ra xung đột với quy định về thời hiệu xử lý vi phạm.
Trong các luật có liên quan, làm phát sinh vướng mắc, khó xử lý trong thực tiễn.
Không cần thiết phải quy định thời hiệu tố cáo nhằm không tạo xung đột quy định với các luật có liên quan.
Đã quy định về thực hiện xử lý vi phạm, không làm phát sinh vướng mắc, khó xử lý trong thực tiễn.
Khi thời hiệu tố cáo còn nhưng thời hiệu xử lý vi phạm đã hết và ngược lại.
Đồng thời bảo đảm được sự thống nhất với luật phòng chống tham nhũng, bộ luật tố tụng hình sự.
Thì các văn bản này đều không quy định về thời hiệu tố giác.
Tin báo tội phạm nhằm tạo điều kiện cho người dân tham gia đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Do đó, luật không quy định về thời hiệu tố cáo là hợp lý và được xử lý trên nguyên tắc.
Khi nhận được đơn tố cáo, căn cứ vào quy định của pháp luật có liên quan.
Cơ quan có thẩm quyền sẽ không có trách nhiệm thụ lý giải quyết khi thời hiệu xử lý vi phạm đã hết.
Về vấn đề bảo vệ người tố cáo, dự thảo luật chỉ quy định đối tượng được bảo vệ là người tố cáo.
Như bảo vệ bí mật thông tin, bảo vệ vị trí công tác, việc làm.
Bảo vệ các quyền công dân tại nơi cư trú của người tố cáo.
Như vậy là hẹp hơn so với quy định của luật hiện hành.
Theo nhiều ý kiến đại biểu, cần mở rộng đối tượng bảo vệ.
Thậm chí phải có biện pháp bảo vệ cả người thụ lý và giải quyết đơn khiếu nại tố cáo. Có một chương.
Chúng không có một quy định nào về bảo vệ người xử lý tố cáo và người vạch trần tố cáo. Thực tế thì người tố cáo là được giữ bí mật.
Trong lúc đó người thực thi vấn đề là xử lý tố cáo hoặc vạch trần tố cáo thì lại không được bí mật.
Và thực tế thì cũng có nhiều trường hợp đó là báo chí vạch trần người bị tố cáo thì bị kẻ bị tố cáo là tấn công.
Hoặc người xử lý người bị tố cáo thì cho rằng là anh là vu khống.
Nơi khác và tố cáo thì theo tôi nghĩ thì quan điểm đó như thế nào?
Đối với ý kiến đề nghị trao quyền giải quyết tố cáo cho cơ quan kiểm toán nhà nước.
Đại biểu Lưu Bình Nhưỡng cho rằng điều này sẽ nảy sinh rất nhiều bất cập.
Luật kiểm toán không quy định và không cho, không điều chỉnh chức năng.
Nhiệm vụ kiểm toán là thực hiện cái nhiệm vụ giải quyết tố cáo.
Nếu bây giờ chúng ta đưa vào đây thì chúng ta phải tăng thêm biên chế.
Tăng thêm nguồn lực và giải quyết dứt.
Nhiều những vấn đề có liên quan đến cái đạo luật kiểm toán.
Tôi cho rằng như thế nó không thích hợp.
Kiểm toán cũng có khả năng là đối tượng bị tố cáo.
Nên kiểm toán lại đứng ra để giải quyết tố cáo thì liệu có phù hợp hay không?
Chiều nay Quốc hội sẽ tiếp tục làm việc với việc nghe và thảo luận tại hội trường.
Về dự án luật cạnh tranh sửa đổi.